Chiều nay ngày 30 tháng 7, lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai đã thả nhiều động vật nguy cấp quý hiếm về rừng tự nhiên tại khu bảo tồn thiên nhiên văn hóa Đồng Nai.
Số động vật quý hiếm gồm một cá thể cu ly, hai cá thể trăn đất, hai cá thể rắn sọc dưa và bốn cá thể kỳ đà vân được một người dân ở huyện Thống Nhất giao nộp cho cơ quan chức năng.
Sau khi lập biên bản, đại diện hạt kiểm lâm liên huyện Trảng Bom thống nhất phối hợp với khu bảo tồn thiên nhiên văn hóa Đồng Nai đã thả về tự nhiên một số loài động vật quý hiếm trên.
Trước khi thả về rừng tự nhiên, số động vật quý hiếm trong tình trạng sức khỏe tốt có thể tự kiếm ăn, tồn tại trong môi trường tự nhiên lâu dài.